Trước tình hình mất an ninh trật tự và mất an toàn cháy nổ trong khu dân cư.
Mô hình tổ an ninh trật tự và phòng cháy chữa cháy tự quản vừa được ra mắt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hàng chục hộ dân ở tổ 55 khu phố 4, phường Tân Thành, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh đã tham gia buổi tập huấn chữa cháy.
Do chính họ và chính quyền phường tổ chức.
Với mô hình này, mỗi hộ dân tự trang bị bình cứu hỏa tại nhà để có thể đối phó với hỏa hoạn vào bất cứ lúc nào.
Với phương châm chuyển ý thức phòng chống cháy nổ của mình bằng hành động, biến lo ngại của mình thành chủ động.
Chính quyền đóng vai trò hỗ trợ, tổ chức tập huấn kỹ năng phòng cháy và sử dụng thiết bị chữa cháy.
Mục đích của việc thành lập tổ tự quản này là nhằm chủ động trong các công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Và phòng cháy chữa cháy trên địa bàn, hỗ trợ lực lượng chức năng giải quyết những vụ việc liên quan đến chức năng của mình.